Thưa quý vị và các bạn, không khí lạnh suy yếu, những cơn mưa nhỏ mưa phùn chấm dứt.
Miền Bắc bừng nắng với nền nhiệt ngày hôm nay tăng lên ngưỡng từ 20 cho đến 23 độ.
Thời tiết tạnh ráo và ấm áp hơn hẳn.
Trong đêm nay, nền nhiệt thấp nhất ở các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ tăng lên mức từ 14 cho đến 16 độ.
Còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ tăng lên ở ngưỡng từ 17 cho đến 18 độ.
Chấm dứt tình trạng rét đậm rét hại diện rộng ở các tỉnh miền Bắc.
Sang ngày mai, trạng thái mây nhiều ở Bắc Bộ chỉ còn duy trì trong khoảng buổi sáng.
Đến gần trưa thì toàn miền Bắc đồng loạt chuyển nắng.
Do có nắng sớm với cường độ nắng mạnh nên ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên.
Phần phía tây của Sơn La và Hòa Bình, nhiệt độ sẽ tăng lên từ 25 cho đến 27 độ.
Khu vực đồng bằng và Trung Du, nhiệt độ giao động từ 23 cho đến 25 độ.
Còn ở vùng núi phía Bắc các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và Lạng Sơn.
Nhiệt độ ở ngưỡng từ 21 cho đến 23 độ.
Với miền Trung, ngày hôm nay thời tiết cũng chuyển tốt rõ rệt.
Dự báo trong đêm nay, các tỉnh dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi vẫn có mây.
Nhưng mưa thì chỉ xuất hiện một vài nơi.
Sang ngày mai, miền Trung cũng bắt đầu ngày mới.
Với tiết trời nắng giáo, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nền nhiệt ngày giao động trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận nắng sớm.
Nên nhiệt độ cao giao động từ 27 cho đến 30 độ.
Sau những xáo trộn nhỏ do nhiễu động gió đông tạo ra.
Hôm nay thời tiết ở Tây Nguyên và Nam Bộ đã ổn định trở lại.
Trong đêm nay, trên cả hai khu vực đều không mưa.
Ngày mai trời nắng sớm nên nhiệt độ ở Tây Nguyên và Nam Bộ đều duy trì ở mức cao.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ giao động từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ là từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu.
Ở Vịnh Bắc Bộ lại có hiện tượng sương mù vào ban sáng.
làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió chuyển hướng đông đến đông nam với cường độ mạnh ở mức cấp 4.
Còn ở khu vực phía Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
Và cả hai huyện đảo này không nơi nào có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.